Trước tình trạng thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 3 ca Omicron đầu tiên ngay thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Mới đây, ông Nguyễn Văn Nên cho rằng thành phố còn rất nhiều thử thách phía trước.
Thành phố Hồ Chí Minh không thể né tránh sự xâm nhập của dịch Covid-19.
Điều quan trọng là tìm cách để kiểm soát, thích ứng.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Trong ngày qua, địa phương chỉ có 9 ca tử vong vì Covid-19.
Trong đó 3 trường hợp từ các tỉnh khác chuyển đến điều trị.
Đồng nghĩa với việc số ca tử vong do Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thấp nhất trong nhiều tháng qua.
Những con số đó chúng ta trước đây chưa dám nghĩ tới, ngay cả bây giờ cũng chưa dám tin.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ.
Tuy nhiên, người đứng đầu Đảng bộ thành phố cũng chia sẻ một thông tin đáng lo ngại.
Địa bàn thành phố vừa xuất hiện chùm ca mắc biến chủng mới Omicron từ cộng đồng.
Những người này cùng gia đình có liên quan đến.
Trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Người đứng đầu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh nhắc lại.
Đại dịch Covid-19 được xem là một trong những biến cố lớn nhất.
Thử thách nhất và làm xáo trộn nghiêm trọng mọi mặt của đời sống xã hội.
Số nạn nhân tử vong do dịch Covid-19 vẫn tăng hàng ngày và thành phố không ngoại lệ.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua giai đoạn cam go khó khăn gian khổ khốc liệt nhất.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh.
Những ấn tượng không thể mờ đi theo năm tháng của đợt bùng phát dịch vừa qua.
Vẫn còn in rõ trên từng con đường khu phố, gia đình, con người.
Song song với đó là niềm tin mới và hy vọng mới đã được hiện hữu khắp nơi.
Báo hiệu cho chúng ta rằng Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố sẽ sớm vượt qua khó khăn trở lại.
Mạnh mẽ hơn những gì vốn có.
Trước sự đe dọa của biến chủng mới Omicron.
Ông Nguyễn Văn Nên cũng cho rằng địa bàn còn rất nhiều thử thách ở phía trước.
Thành phố Hồ Chí Minh không thể né tránh được sự xâm nhập của dịch Covid-19.
Tuy nhiên, điều quan trọng là tìm cách để kiểm soát thích ứng.
Trước đây chúng ta từng sợ biến chủng Delta và bị thủng lưới từ một vụ việc.
Đó là bài học xương máu để trong bất kỳ hoàn cảnh nào cũng cần nâng cao cảnh giác.
Bí thư Thành ủy thành phố quán triệt.
Nhìn lại một năm 2021 bị bao phủ bởi bóng đen của đại dịch Covid-19.
Ông Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Chưa khi nào thành phố trải qua thời gian tiễn đưa năm cũ, đón năm mới nhiều cảm xúc như hiện tại.
Một năm với nhiều biến cố, mất mát, đau thương, sự tri ân và lắng đọng.
Tôi cảm kích, xúc động khi các bạn trẻ.
Kể lại thời khắc khó khăn đã qua.
Những thời khắc nước sôi lửa bỏng không phai mờ chút nào trong tôi.
Và đã được báo chí ghi lại.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nói.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố cho biết.
Thời gian tới, Ban Tuyên giáo Thành ủy sẽ chịu trách nhiệm tập hợp lại.
Viết lại trang sử bi hùng của những ngày tháng khốc liệt vừa qua.
Bí thư Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Đó là sứ mệnh mà thành phố cần phải hoàn thiện.
Với những gì Thành phố Hồ Chí Minh đã làm được.
Thành phố đang không cho phép người dân cúi đầu.
Trước biến thể mới.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tìm mọi cách để kiểm soát.
Còn người dân hãy học cách thích ứng với Covid-19.
Đặc biệt là siêu biến thể mới Omicron.
Ngay trong chiều nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC vừa có báo cáo.
Về ba trường hợp COVID-19.
Nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, theo đó bệnh nhân 1 là NTNP.
Nữ, sinh năm 1981, quốc tịch Việt Nam.
trú tại phường 17 quận Bình Thạnh.
Đã tiêm ba mũi vaccine Pfizer.
Ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Bệnh nhân bay từ Hoa Kỳ về Việt Nam.
Trên chuyến bay BN 5.
Nhập cảnh tại sân bay Cam Ranh.
Và được cách ly phòng riêng.
Tại khách sạn Nha Trang.
Ngày 9 tháng 1, bệnh nhân được xét nghiệm PCR.
Do kết quả âm tính.
Do CDC Khánh Hòa thực hiện.
Bệnh nhân 2, PDK, nam.
Sinh năm 1987, quốc tịch Việt Nam.
Trú tại căn hộ Sài Gòn Mia.
Khu Trung Sơn, xã Bình Hưng.
Huyện Bình Chánh đã tiêm hai mũi vaccine Pfizer.
Bệnh nhân 3, TBT, nữ.
Sinh năm 1991, quốc tịch Việt Nam.
trú tại phường mười năm quận mười một
Đã tiêm ba mũi vaccine.
Gồm AstraZeneca, Moderna và Pfizer.
Bệnh nhân 4, PTNH, nữ.
Sinh năm 1976, quốc tịch Việt Nam.
Trú tại phường 1 quận Gò Vấp.
Đã tiêm hai mũi vaccine Moderna.
HCDC cho biết, ngày 10 tháng 1.
Bệnh nhân NTNP.
Bay chuyến VN1345 từ Nha Trang đến thành phố Hồ Chí Minh lúc 16.
Bệnh nhân được ba bệnh nhân là K, T, H đón tại sân bay.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, bệnh nhân đến nhà chị N.
Phan Đình Giót, Tân Bình.
Sau đó nhóm ba người P, K, H cùng đi ăn tại nhà hàng Rạng Biển.
Đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến khoảng 22 h.
Sau đó mọi người ra về.
Tiếp đó, ngày 11, 12, 13 tháng 1.
Bệnh nhân P ở nhà tại phường 17 quận Bình Thạnh.
Không gặp gỡ ai.
Vào tối ngày 13 tháng 1, thấy ho khan rát họng nhẹ.
Ngày 14 tháng 1, bệnh nhân đến phòng khám Bernard, quận 3 để lấy thuốc uống.
Sau đó về nhà, chưa tiếp xúc với đồng nghiệp tại phòng khám.
Cùng ngày 14 tháng 1, bệnh nhân K, T, H có triệu chứng nên gọi phòng khám Bernard.
Để lấy mẫu thử nghiệm viện 30 tháng 4.
Và có kết quả dương tính vào ngày 15 tháng 1.
Ngay sau đó, K và H đến nhà P để cách ly điều trị tại nhà.
Còn Tê đang ở địa chỉ nhà riêng tại phường 15, quận 11.
Ngày 16 tháng 1, bệnh nhân P gọi nhân viên của phòng khám Bernard.
Đến nhà để lấy mẫu xét nghiệm PCR và có kết quả dương tính.
Chiều cùng ngày, do Bệnh viện 30 Tháng 4 thực hiện.
Bệnh nhân tự cách ly điều trị tại nhà.
Sau khi có kết quả dương tính của ba bệnh nhân KTH.
Bệnh viện 30 Tháng 4 đã gửi mẫu qua Bệnh viện Nhiệt đới để chạy giải trình tự gen.
Ngày 18 tháng 1, kết quả cho thấy cả ba bộ gen thuộc biến chủng Omicron BA1.
Được biết, sau khi điều tra dịch tễ.
HCDC sẽ chuyển 4.
Bệnh nhân tới bệnh viện giã chiến số 12 để điều trị.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 19 tháng 1 cho biết.
Có 15.959 ca mắc COVID-19 tại 61 tỉnh thành, Hà Nội vẫn nhiều nhất, tiếp đến là Đà Nẵng.
Trong ngày có 33.034 người khỏi, 142 trường hợp tử vong.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 108 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Tính từ 16 h ngày 18 tháng 1 đến 16 h ngày 19 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản.
Ca bệnh covid 19, ghi nhận 15.959 ca nhiễm mới.
Trong đó 23 ca nhập cảnh và 15.936 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 827 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố.
Có 10.460 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.909 ca, Đà Nẵng 892 ca, Khánh Hòa 652 ca, Thanh Hóa 628 ca.
Trà Vinh 603 ca, Hưng Yên 568 ca, Bến Tre 561 ca, Bình Phước 535 ca.
Quảng Ngãi 490 ca, Bình Định 412 ca, Cà Mau 379 ca, Hải Dương 349 ca.
Vĩnh Phúc 338 ca, Quảng Nam 336 ca, Bắc Giang 302 ca, Quảng Ninh 297 ca.
Bắc Ninh 288 ca, Thừa Thiên Huế 277 ca, Nam Định 274 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 263 ca.
Vĩnh Long 251 ca, Hòa Bình 251 ca, Nghệ An 251 ca, Tây Ninh 247 ca.
Lâm Động 245 ca, Thái Nguyên 196 ca, Thái Bình 187 ca, Phú Thọ 180 ca.
Bạc Liêu 177 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 170 ca, Phú Yên 164 ca, Gia Lai 151 ca.
Bình Thuận 150 ca, Lạng Sơn 131 ca, Đắk Nông 127 ca, Ninh Bình 126 ca.
Quảng Bình 118 ca, Yên Bái 110 ca, Hà Giang 109 ca, Lào Cai 106 ca, Hà Nam 99 ca.
Sơn La 99 ca, Hậu Giang 97 ca, Tuyên Quang 89 ca, Đồng Nai 77 ca, Đồng Tháp 75 ca.
Cần Thơ 71 ca, Bình Dương 64 ca, Quảng Trị 58 ca, Hà Tĩnh 49 ca, Lòng An 49 ca.
Lai Châu 44 ca, Cao Bằng 43 ca, An Giang 41 ca, Kiên Giang 35 ca, Điện Biên.
mươi năm ca, Sóc Trăng 34 ca, Ninh Thuận 30 ca, Tiền Giang 30 ca, Bắc Cạn 14 ca, Đắk Lắc 3 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bắc Ninh giảm 203 ca, Đắk Lắc giảm 178 ca, Bình Định giảm 170 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hưng Yên tăng 194 ca, Khánh Hòa tăng 145 ca, Bến Tre tăng 91 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.243 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 68 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Long An 1 ca, Quảng Ninh 2 ca.
bảy ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 21.056 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là hai bảy mươi một sáu trăm năm mươi tám ca
trong đó một bảy trăm hai mươi một bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
trong đó một bảy trăm hai mươi một bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 511.950 ca, Bình Dương 292.950 ca, Đồng Nai 99.465 ca, Hà Nội 97.026 ca, Tây Ninh 86.314 ca.
Tình hình điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 33.034 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là.
1 789 188 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5 588 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.971 ca. Thở oxy dòng cao HFNC là 769 ca, thở máy không xâm lấn 142 ca.
Thở máy xâm lấn 686 ca và điều trị ECMO 20 ca. Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 18 tháng 1.
Đến 17 h 30 ngày 19 tháng 1, ghi nhận 142 ca tử vong. Tại thành phố Hồ Chí Minh 9 ca, trong đó có 3 ca từ tỉnh chuyển đến.
Là Long An 1 ca, Tây Ninh 1 ca, Tiền Giang 1 ca. Các tỉnh thành phố khác: Đồng Tháp 16 ca, Kiên Giang 12 ca.
Vĩnh Long 11 ca, Bến Tre 10 ca trong 2 ngày, Bà Rịa Vũng Tàu 9 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 8 ca.
An Giang 8 ca, Tiền Giang 7 ca, Tây Ninh 6 ca, Cần Thơ 5 ca, Cà Mau 5 ca, Hà Nội 4.
Ca, Khánh Hòa 4 ca, Lòng An 4 ca, Bình Phước 3 ca, Lâm Đồng 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Bạc Liêu 2 ca.
Hải Phòng 2 ca, Hòa Bình 2 ca, Huế 2 ca, Bắc Ninh 1 ca, Quảng Nam 1 ca, Bình Định 1 ca, Đắk Lắc 1 ca.
Nam Định 1 ca, Lào Cai 1 ca, Nghệ An 1 ca, Ninh Thuận 1 ca và Bình Thuận 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 164 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại.
việt nam tính đến nay là ba mươi sáu một trăm mười bốn ca tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là ba mươi sáu một trăm mười bốn ca
So với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 quốc gia và vùng.
Lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế.
Giới. So với châu Á, tổng số tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư.
Trong khối các nước.